Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, ngày 6 tháng 5 do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp bị nén với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên xuất hiện nắng nóng trên diện rộng, với nhiệt độ phổ biến là từ 35 đến 38 độ và riêng tại vùng núi Trung Du có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ có nơi lên trên 39.
Từ chiều tối ngày 6 tháng 5 đến hết đêm ngày 8 tháng 5 ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông rải rác. Riêng chiều tối và đêm ngày 7 tháng 5 có khả năng mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mùng 7, mùng 8 tháng 5 có mưa rào và dông rải rác, trong mưa dông có khả năng cao xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Thủ đô Hà Nội trời nắng, chiều tối và đêm nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, cao nhất từ 31 đến 34 độ C.